Theo nội dung trong một hồ sơ pháp lý công bố vào ngày 28 tháng 8, mạng xã hội X trước đây là Twitter đang đối mặt với 2.200 vụ tranh chấp trọng tài với các nhân viên cũ.
Sau khi tỷ phú công nghệ Elon Musk tiếp quản công ty, cắt giảm nhiều nhân sự và thực hiện loạt chính sách điều chỉnh sâu rộng.
Hồ sơ pháp lý này nằm trong một vụ kiện tại tòa án quận Delaware giữa cựu nhân viên Chris Goodfield với tập đoàn Twitter, tập đoàn X và ông Musk.
Trong đơn kiện của mình, thì ông Goodfield, một cựu kỹ sư mạng cấp cao từng làm việc tại chi nhánh của Twitter ở Seattle, cáo buộc Twitter, hiện là X, đã không trả tiền trợ cấp thôi việc cho ông như cam kết.
Sau đó chỉ hoãn việc giải quyết tranh chấp thay thế khi không thanh toán các phí cần thiết để tiếp tục vụ pháp lý.
Vụ tranh chấp giữa ông Goodfield và tập đoàn X do GEM, một tổ chức phi lợi nhuận chuyên cung cấp dịch vụ hòa giải bằng trọng tài tại Mỹ giải quyết.
Tại Mỹ thì nhiều tập đoàn lớn đã yêu cầu người lao động ký thỏa thuận giải quyết tranh chấp bằng trọng tài khi làm việc tại các chi nhánh và điều này là hợp pháp. But its popularity dropped as many users eventually returned to the more familiar X.